Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại, hầu hết tại các tỉnh miền Tây đều ở trạng thái bình thường mới.
Đa số là vùng xanh.
Tuy nhiên, chính quyền địa phương nhiều tỉnh đang lo ngại dịch sẽ bùng phát trở lại.
Sau dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Đứng trước mối lo ngại này, lãnh đạo các tỉnh miền Tây đã chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch như thế nào?
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo báo cáo của ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp, từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 2.
Mỗi ngày tỉnh chỉ ghi nhận từ 10 đến 34 ca mắc covid mười chín mới.
Tỷ lệ tử vong giảm sâu, mỗi ngày chỉ ghi nhận từ 2 đến 4 ca.
Số bệnh nhân nặng và rất nặng còn 108 ca.
Công tác tiêm phòng vaccine phòng covid mười chín tại Đồng Tháp đạt kết quả khá cao.
Cụ thể, tính đến ngày 9 tháng 2, người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi 1 đạt 99,8 dân số tỉnh.
tiêm mũi hai đạt chín mươi bốn tám dân số tỉnh
94,8 dân số tỉnh.
Tiêm mũi nhắc lại đạt 13,4 dân số.
Đặc biệt, người từ đủ 12 đến dưới 18 tuổi đã tiêm trên 306.000 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 đạt 98,5.
Tiêm mũi 2 đạt 93% dân số tỉnh.
Tính đến nay, Đồng Tháp ghi nhận hơn 47.600 ca.
Hiện tỉnh đang tập trung điều trị hơn 5.500 ca.
Hiện Đồng Tháp đang áp dụng cấp độ 1 tại 143 trên 143 xã phường thị trấn.
Tại An Giang, một địa phương có đường biên giới dài với tỉnh bạn Campuchia.
Nhiều lúc địa phương này đối mặt với công tác phòng.
Chống dịch covid mười chín diễn biến phức tạp.
Nhưng nay toàn tỉnh hiện là vùng xanh.
Các hoạt động giao thương kinh doanh sản xuất.
Bật dậy nhanh khi dịch vừa lắng xuống.
Cụ thể, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh An Giang.
Trong nhiều ngày qua, địa phương chỉ ghi nhận.
Vài chục ca mắc covid mười chín mỗi ngày.
Đáng nói, số ca tử vong giảm sâu.
Có thời điểm đứng trong top 6 cả nước.
Về số ca tử vong cao.
Từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 2.
Chỉ có hai trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, theo lũy kế đến nay.
Toàn tỉnh ghi nhận trên 1.300 trường hợp.
Trong đó đa số là người lớn tuổi.
Mắc bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Hoặc tiêm vaccine chưa đầy đủ.
Hiện ngành chức năng tỉnh An Giang.
Tiếp tục tập trung công tác tiêm vaccine độ tuổi.
Từ 12 đến 18 tuổi.
Đặc biệt, tuyên truyền đến những người lớn tuổi.
Mắc bệnh nền đến cơ sở y tế.
Để được tư vấn tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Kết quả, người từ 12 đến 17 tuổi.
Tiêm mũi 1 đạt trên 92.
Mũi hai đạt gần 60 dân số trên toàn tỉnh.
Còn tại Kiên Giang, theo báo cáo.
Của Sở Y tế Kiên Giang.
Số ca mắc covid mười chín trên địa bàn tỉnh giảm sâu.
Mỗi ngày chỉ ghi nhận vài chục ca.
Theo lũy kế, đến nay.
Toàn tỉnh ghi nhận hơn 33.600 ca mắc covid mười chín.
Hơn 32.300 trường hợp xuất viện.
Hơn 800 trường hợp tử vong.
Hiện còn hơn 800 đang điều trị.
Công tác tiêm vaccine độ tuổi.
từ mười hai đến mười bảy tuổi
Ở Kiên Giang đạt tỷ lệ khá cao.
Cụ thể, người từ 12 đến 17 tuổi.
Tiêm mũi một đạt 100%.
Mũi hai đạt 97.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch.
Ủy ban dân tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Qua thống kê các số liệu về công tác phòng chống dịch.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán cho thấy.
Những ngày Tết, số ca mắc mới có tăng nhẹ.
Nhưng sau Tết số ca mắc mới chững lại.
Tuy nhiên, Đồng Tháp vẫn tiếp tục.
Duy trì ba nhiệm vụ trọng tâm.
Là giám sát dịch, thu dung điều trị.
Và tiêm ngừa vaccine phòng dịch covid mười chín.
Cho các lứa tuổi được Bộ Y tế khuyến cáo.
Tiêm ngừa để từng bước kiểm soát dịch.
Ngoài ra, ông Bửu thông tin thêm.
Từ ngày bảy tháng 2, học sinh bậc trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông đã đến trường học trực tiếp.
Qua 5 ngày quan sát, ngành chức năng phát hiện.
Một số trường hợp mắc covid mười chín.
Nhưng được phát hiện và kiểm soát được.
Nếu như từ 7 đến 14 ngày tới.
Số ca mắc covid mười chín mới không gia tăng.
Tình hình dịch tại Đồng Tháp cơ bản đã kiểm soát.
Ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch.
Ủy ban dân tỉnh Kiên Giang cho biết.
Qua các số liệu thống kê từ Sở Y tế cho thấy.
Những ngày Tết, số ca mắc mới.
Có tăng nhẹ qua test nhanh.
Tuy nhiên, sau đó số ca mắc covid mười chín.
Diễn tiến như những ngày trước Tết.
Hiện Kiên Giang vẫn sát sao giám sát dịch.
Và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang nơi công cộng, tiêm vaccine.
Ông Nguyễn Lưu Trung cho rằng.
Mặc dù số ca mắc covid mười chín mới.
Trên địa bàn tỉnh giảm nhiều.
Nhưng lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban dân tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục chỉ đạo các ngành chức năng, lãnh đạo các huyện, thành phố.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các văn bản chỉ đạo.
về công tác phòng chống dịch covid mười chín
Của Chính phủ, Bộ Y tế và của Ủy ban dân tỉnh.
Tiếp tục đẩy nhanh công tác tiêm vaccine.
Theo lứa tuổi được Bộ Y tế khuyến cáo tiêm ngừa.
Tập trung phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng luôn đảm bảo các công tác phòng chống dịch.
Nhất là sau dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Thực tế, số ca mắc covid mười chín.
Tại nhiều tỉnh miền Tây giảm sâu.
Tuy nhiên, lãnh đạo các tỉnh thành khu vực này.
Cũng đang hồi hộp sợ dịch bùng phát trở lại.
vì dịch tích nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
2022, người dân du xuân, giao lưu rộng rãi.
Nên nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.
Thưa quý vị, không chỉ tại các tỉnh miền Tây.
Y tế tại các tỉnh miền Trung.
Cũng đang ra sức chống dịch.
Khi số ca mắc COVID-19 tăng cao sau Tết.
Tại Nghệ An, ông Chu Trọng Trang.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Thông tin từ đầu mùa dịch đến nay.
Nghệ An đã ghi nhận 21.984 ca mắc covid.
mười chín.
Đứng thứ 30 của cả nước.
Trung bình số ca mắc trong 12 ngày qua.
Là 672 ca trên ngày.

Số ca mắc tăng hơn gấp đôi so với trước Tết.
Đặc biệt là từ ngày 6 tháng 2 đến nay.
Có những ngày Nghệ An có số ca mắc.
Trên 2.500 ca.
Số ca mắc trên địa bàn Nghệ An.
Trong những ngày qua tăng cao.
Là do một số yếu tố chủ quan và khách quan.
Thứ nhất là do trong thời gian qua.
Người dân Nghệ An từ các tỉnh khác.
Về ăn Tết tương đối đông.
Kèm theo số ca mắc covid mười chín nhiều.
Dẫn đến lây nhiễm trong gia đình.
Trong những ngày Tết, người dân đi thăm hỏi.
Chúc tụng lễ Tết, đặc biệt là các lễ hội.
Tập trung đông người là nguyên nhân lớn.
Gây nên tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng.
Đại diện lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Nghệ An phân tích.
Để điều trị hiệu quả bệnh nhân covid.
Ông Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An.
Chỉ đạo các đơn vị chủ động tham mưu.
Ủy ban dân cấp huyện căn cứ tình hình.
Diễn biến dịch trên địa bàn, khẩn trương.
Củng cố, bổ sung nhân lực và mở rộng.
Các trạm y tế lưu động tại các xã phường thị trấn.
Để hướng tới triển khai chăm sóc.
Theo dõi sức khỏe F1 và bệnh nhân.
Covid mười chín tại nhà nơi lưu trú.
Tại Hà Tĩnh, từ đầu năm hai nghìn.
Đến nay, Hà Tĩnh phát hiện.

Trong đó 1.348 ca cộng đồng.

Toàn tỉnh hiện đang điều trị.
Tại cơ sở y tế 114 người.
Và cách ly điều trị tại nhà 1.579 người.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
hai nghìn mười hai vừa qua xuất hiện một số
Điểm dịch phức tạp tại Cẩm Duệ, Cẩm Thạch.
Huyện Cẩm Xuyên, thị trấn Xuân An.
Xã Cương Gián, Nghi Xuân.
Thị trấn Nghèn Can Lộc.
Với số người mắc cao và tốc độ lây lan nhanh.
Dự báo của ngành y tế Hà Tĩnh.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Có thể sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Do ca cộng đồng chưa phát hiện hết, chưa xác định.
Được nguồn lây liên quan đến nhiều đối tượng.
Nhiều địa điểm, tình trạng tập trung đông người.
Nhất là tại các lễ hội rằm tháng riêng.
liên hoan, hoạt động tôn giáo.
Vẫn còn diễn ra ở nhiều nơi.
Trẻ em dưới 12 tuổi chưa được tiêm phòng.
Một bộ phận người dân lơ là chủ quan.
Không thực hiện 5K.
Một số địa phương chưa quyết liệt phòng chống dịch.
Trong dịp nghỉ Tết, dẫn đến dịch có thể.
Lây lan qua nhiều chu kỳ.
Phó Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Hà Tĩnh Lê Ngọc Châu.
Cho biết, từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Số lượng ca mắc mới tăng cao.
Ngoài nguyên nhân số lượng người về quê ăn Tết đông.
Và không cách ly y tế công dân về từ vùng dịch.
Còn do sự chủ quan lơ là.
Của một bộ phận nhân dân khi không thực hiện.
Nghiêm 5K vẫn tập trung đông người.
Ngoài ra còn có cả sự chủ quan.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Phòng chống dịch ở một số địa phương.
Việc số ca bệnh tăng cao.
Đã phần nào tác động đến tâm lý xã hội.
Khiến người dân lo lắng. Chính vì vậy.
Thời gian tới, các địa phương, đơn vị.
Cần phải tiếp tục tập trung cao.
Cho công tác phòng chống dịch, tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Ông Lê Ngọc Châu yêu cầu.
Các địa phương đơn vị cần tập trung.
Kiểm tra, giám sát, chấn chỉnh.
Ông Mai Văn Mười, giám đốc.
Sở Y tế Quảng Nam cho biết.
Số ca mắc covid cũng trong những ngày Tết.
Đã tăng cao, nguyên nhân từ việc.
Lưu thông đi lại của người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Giám đốc Sở Y tế Quảng Nam cho biết.
Thời gian tới, đơn vị phối hợp với các địa phương.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là giám sát phát hiện sớm, điều trị.
Giảm bệnh nặng, tử vong.
Các địa phương cần tăng cường kiểm tra.
Giám sát công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp.
Bệnh viện, trường học, cơ sở sản xuất.
Chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Nhất là khi đưa học sinh trở lại.
Học tập trực tiếp tại trường, người lao động.
Trở lại làm việc sau Tết.
Đối với các cơ sở y tế cần thực hiện công tác.
Phân luồng, phân tuyến, có phương án.
Thường trực dự trữ cơ số máu, thuốc.
Dịch truyền, oxy, y tế, vật tư.
Hóa chất, bố trí cơ số giường bệnh.
Phương tiện cấp cứu và cấp cứu ngoại viện.
Để sẵn sàng đáp ứng, đảm bảo tốt.
Công tác phòng chống dịch và thu dung điều trị.
Khám bệnh chữa bệnh thường quy.
Tỉnh này cũng tiếp tục triển khai rộng rãi.
Phương án xử lý cách ly điều trị f tại nhà.
Quảng Nam sẽ duy trì hoạt động.
Một số khu thu dung điều trị tập trung.
Để tiếp nhận các trường hợp không đủ.
Điều kiện điều trị tại nhà, bổ sung.
Hoặc điều phối nhân sự để đảm bảo.
Nguồn lực chăm sóc F tại nhà. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam Trần Văn.
Cho rằng hiện số ca mắc cộng đồng tiếp tục có xu hướng gia tăng nhanh.
Ở nhiều địa phương, do đó các địa phương.
Cần tiếp tục nâng mức cảnh báo cao nhất.
Đối với dịch covid mười chín, công tác phòng.
Chống dịch cần được triển khai quyết liệt, không.
Chủ quan lơ là. Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Yêu cầu thời gian tới cần tăng cường.
Công tác giám sát, phát hiện sớm, điều trị.
Giảm ca bệnh nặng, tử vong và.
Đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Đẩy mạnh kiểm tra giám sát phòng chống dịch.
Tại cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, bệnh viện.
Trường học, chợ, siêu thị, nhà ga.
Sân bay, bến xe.
Nhất là khi đưa học sinh trở lại.
Học tập trực tiếp, người lao động trở lại làm việc.
Sau Tết, chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Nhất là 5K và tuân thủ.
Quy định về số người khi tổ chức.
Các sự kiện, xử lý nghiêm khi phát hiện.
Các trường hợp vi phạm. Còn tại Quảng Nam.
Trong những ngày nghỉ Tết, tỉnh này ghi nhận.

Trong đó 3.186 ca.
Cộng đồng, tỷ lệ 87.
Thưa quý vị các bạn, dù vaccine hiện nay.
Được bao phủ và tỷ lệ tử vong do.
Covid-19 đã giảm, nhưng không vì thế.
Mà chúng ta chủ quan, lơ là trước.
Những diễn biến của đại dịch, hãy luôn tuân thủ.
Quy tắc 5K và khuyến cáo của Bộ Y tế.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân.